Thời gian vừa qua tại các địa phương trên cả nước, tình trạng đua xe, cổ vũ đua xe, lạng lách đánh võng có chiều hướng gia tăng, diễn biến phức tạp tại một số địa phương.
Đa phần các đối tượng có hành vi này đều trong lứa tuổi học sinh, sinh viên, rất manh động và liều lĩnh.
Và trước thực trạng này, Cục Cảnh sát Giao thông vừa mở đợt cao điểm đảm bảo trật tự an toàn giao thông dịp lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Trong đó yêu cầu công an các tỉnh, thành phố đánh giá rút kinh nghiệm việc tổ chức triển khai thực hiện kế hoạch của Bộ Công an về phòng chống đua xe trái phép.
Không để tình trạng tụ tập đua xe trái phép, chạy xe lạng lách đánh võng, gây dối trật tự công cộng tiếp tục tái diễn.
Những hình ảnh được ghi lại đêm mùng 6 tháng 4 vừa qua tại địa bàn quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Ngay sau đó, tổ công tác Trung đoàn Cảnh sát Cơ động Hà Nội đã triển khai đội hình bắt giữ nhóm quái xế này.
Các thanh thiếu niên khai nhận tối mùng 6 tháng 4 đã rủ nhau đi trên đường.
Tác là phòng chống đua xe trái phép, trong đó tập trung vào các yếu tố là các hoạt động nghiệp vụ là điều tra cơ bản về tuyến, địa bàn, đối tượng.
Và các thủ đoạn hoạt động của đối tượng thanh thiếu niên để qua đó là có một phương án đấu tranh cụ thể.
Và đồng thời là đối với những cái vụ việc thì đã tập huấn cho cán bộ chiến sĩ những cái tình huống nghiệp vụ.
Để làm sao để chủ động đấu tranh ngăn chặn ngay từ khi mà đối tượng tụ tập.
Nhem nhón ở trên mạng và qua đó đã phương án ngăn chặn ngay từ đầu.
Những con phố thuộc địa bàn quận Hoàn Kiếm, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội vào thời điểm sau 23 giờ đêm.
Chính là lúc các đối tượng thường tổ chức tụ tập để đua xe, tổ chức đua xe lạng lách đánh võng.
Gây nguy hiểm cho người đi đường và chính bản thân của đối tượng.
Và vào thời điểm hiện nay thì lực lượng cảnh sát cơ động Hà Nội đang tổ chức các biện pháp.
Trong đó có tuần tra khép kín địa bàn từ 23 h đêm đến 6 h sáng hôm sau.
Nhằm phòng ngừa, đấu tranh và ngăn chặn tình trạng này.
Tại Trung đoàn Cảnh sát cơ động Hà Nội, từ 22 giờ đêm, các tổ công tác bắt đầu triển khai tuần tra, khép kín địa bàn.
Đặc biệt sẽ chú trọng các tuyến đường, địa bàn trọng điểm, các đối tượng thường tụ tập đua xe, lạng lách đánh võng.
Hai đối tượng này khi vừa thấy bóng lực lượng tuần tra đã tăng ga bỏ chạy.
Để đảm bảo an toàn cho người dân tham gia giao thông, tổ công tác không tiếp tục truy đuổi. Được sự phân công của ban chỉ huy đại đội, chúng tôi thực hiện ca tuần tra từ 22 giờ đến 2 giờ sáng và ca thứ hai là từ 2 giờ sáng đến 6 giờ sáng, đến 6 giờ sáng ngày hôm sau.
Thường tụ tập cổ vũ đua xe và đua xe máy trái phép trên địa bàn. Thì chúng tôi thường tuần tra các tuyến phố chính, thường xuyên xảy ra các tình trạng tụ tập để các nam nữ thanh niên tụ tập chạy lạng lách tốc độ cao, gây rối.
Tự công cộng. Trong thời gian này là để đảm bảo an toàn cho công tác bầu cử.
Đơn vị cũng chủ động và bám sát các kế hoạch tuần tra kiểm soát để giải quyết triệt để các tình trạng thanh thiếu niên tụ tập đua xe.
Cái kế hoạch của đơn vị là các tổ hóa trang công khai phối hợp và để vây bắt các đối tượng.
Trong công tác vây bắt, một là đảm bảo an toàn cho cán bộ chiến sĩ.
Hai là đảm bảo cho người dân đi đường.
Và đặc biệt là cả những đối tượng thanh thiếu niên đấy khi bắt cũng phải để đảm bảo an toàn.
Hiện nay, sắp bước vào kỳ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Dịp này có thể là thời điểm các đối tượng lợi dụng để gia tăng hoạt động đua xe.
Chạy xe lạng lách, đánh võng gây mất an ninh trật tự, đặc biệt tại các đô thị, thành phố lớn.
Chủ động trước diễn biến này, Bộ Công an đã quyết liệt triển khai nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Nhưng giải pháp hiệu quả nhất vẫn là công tác tuyên truyền, giáo dục và quản lý con em mình tại chính các gia đình.